Trong quá trình phát triển kinh tế xã hội, thành phố Hồ Chí Minh phải đối mặt với những thách thức về môi trường.
Để giữ gìn thành phố xanh sạch đẹp, đòi hỏi nỗ lực của nhiều bên liên quan.
Cuối tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra khóa học truyền thông.
Nâng cao nhận thức về phân loại rác và bảo vệ môi trường cho giới trẻ.
Khóa học là một phần của dự án Chuyện rác Sài Gòn nhằm tạo môi trường học tập đa chiều về rác thải.
Cũng như những kỹ năng truyền thông cho các bạn trẻ và hành động dọn rác thực tế tại những điểm nóng môi trường.
Từ đó là nhân tố giúp cộng đồng hiểu hơn về ô nhiễm rác thải rắn sinh hoạt.
Các chuyên gia trong lĩnh vực bảo vệ môi trường và truyền thông sẽ hướng dẫn cho các học viên kiến thức.
Áp dụng truyền thông đa phương tiện, từ đó thể hiện bằng hình ảnh hay những đoạn phim.
Về thực trạng rác trong thành phố cũng như những hoạt động tự bảo vệ môi trường của người dân.
Sau khóa học, đã có hơn 1.000 bức ảnh được chụp và nhiều tác phẩm phóng sự ngắn được trưng bày và giới thiệu.
Hơn 2,5 tấn rác đã được học viên dọn dẹp trên các kênh rạch trong thành phố.